Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương quyết định kết thúc thời gian cách ly y tế tại các cụm dân cư, khu phố trên địa bàn huyện Gia Lộc và thành phố Hải Dương.
Các cụm dân cư khu phố kết thúc thời gian cách ly y tế gồm cụm dân cư thuộc thôn Thanh Xá, xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương.
Một phần khu dân cư thuộc thôn Khay, xã Thống Nhất, huyện Gia Lộc.
Đến hết ngày 16 tháng 9, toàn tỉnh Hải Dương đã có 170 trường hợp đang cách ly, trong đó 133 trường hợp cách ly tập trung, 37 trường hợp cách ly tại nơi cư trú.